80 đối tác khác về việc công nhận hộ chiếu vaccine của nhau. Tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao Việt Nam vào chiều ngày 21 tháng 10.
Người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo tinh thần nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Việt Nam đang tạm thời công nhận mẫu giấy chứng nhận tiêm chủng.
Còn gọi là hộ chiếu vaccine của 72 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã được đại diện các quốc gia và vùng lãnh thổ này chính thức giới thiệu đến Bộ Ngoại giao.
Những người mang các giấy tờ này có thể sử dụng trực tiếp ở Việt Nam.
Và được giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về rút ngắn thời gian cách ly cho những người đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Hoặc những người đã mắc covid mười chín nhưng đã khỏi bệnh.
Hiện giấy chứng nhận tiêm vaccine của Việt Nam cũng đã được một số nước công nhận.
Và có thể dùng để nhập cảnh vào những quốc gia này.
tin an ninh trật tự
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý.
Điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 QD CSKT P10 ngày 13 tháng 5 năm 2021.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án, ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành các thủ tục tố tụng như sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với Nguyễn Quang Tuấn.
Sinh ngày 5 tháng 1 năm 1967 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp, nguyên giám đốc, Chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội.
Hiện nay là giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm.
2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với Nguyễn Đức Đảng.
Sinh ngày 2 tháng 3 năm 1976 tại Bắc Ninh.
Nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế Hoàng Nga.
Ngày 21 tháng 10 năm 2021, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước và các cá nhân liên quan.
Liên quan đến đường dây buôn lậu sản xuất xăng dầu giả quy mô lớn, quy mô đặc biệt lớn.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và lực lượng một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an khám xét khẩn cấp công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi buôn lậu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa bên ngoài, khám xét nơi ở và nơi làm việc của một số đối tượng.
Tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc, địa chỉ số 100, số 1219 đường 30 tháng 4 thuộc phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu quy mô rất lớn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, sở hữu hàng chục cảng biển, cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Hà Lộc cũng được biết đến là doanh nghiệp nhập khẩu, phân phối xăng dầu rộng khắp các tỉnh thành phố phía Nam.
Lực lượng công an đã niêm phong thu giữ nhiều tài liệu quan trọng nhằm phục vụ công tác điều tra mở rộng chuyên án.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 70 bị can.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trong đường dây sản xuất buôn lậu xăng giả đã đưa ra thị trường tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng dầu giả.
Xăng nhập lậu, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đường dây buôn lậu sản xuất xăng dầu giả quy mô đặc biệt lớn này đã đưa ra thị trường tiêu thụ, gây tác hại đối với người tiêu dùng.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Tử hình là bản án được tuyên cho hai đối tượng vận chuyển trái phép 200 kg ma túy đá từ Lào về Việt Nam.
Hai bị cáo là Nhi Hơ, trú tại tỉnh Bô Ly Khâm Xây, Lào và Vư Ba Tính, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 7 năm 2020, cả hai được một.
Người Lào tên là Lis Ham thuê vận chuyển 200 kg ma túy đá từ Lào qua Việt Nam đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để giao cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch và hứa sẽ trả tiền công 20.000 usd.
Ngày 19 tháng 7 năm 2020, cả hai đến khu vực biên giới Lào Việt Nam nhận số ma túy đã được chất sẵn trong xe ô tô.
Trên đường đi, Nhia Hơ chịu trách nhiệm lái xe, còn Vừ Ba Tính chỉ đường.
Đến khoảng 12 h ngày 20 tháng 7 năm 2020, khi hai đối tượng đang điều khiển xe trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mơ.
Ga thì bị một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk dừng phương tiện kiểm tra.
Trong lúc kiểm tra, hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy.
Ngay lập tức, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông phối hợp cùng người dân truy đuổi vây bắt.
Kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 8 bao tải bên trong chứa 200 gói ma túy đá với trọng lượng 200 kg.
Kết thúc phiên xét xử, hai bị cáo nhận bản án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy. Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang.

Xuống xe giao hàng, Sang đã đột nhập lên cabin xe lấy trộm được hai điện thoại di động và một túi xách.
Bên trong có khoảng 320 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận số tiền lấy trộm được đã dùng để trả nợ và đánh bạc.
Hôm qua, Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Phạm Thanh Hiếu và Hồ Thư Quảng.
Cùng bảy đối tượng khác để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Nhận được tin báo tại khu vực đường liên ấp thuộc ấp 7 xã Lộc Hòa.
Huyện Lộc Ninh có một số đối tượng đang tổ chức đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục theo dõi và phát hiện xe ô tô 7 chỗ và xe máy.
Trong đó xe ô tô chở 8 người và xe máy ẩn nấp trong bụi rậm.
Khi các đối tượng chuẩn bị bàn giao người để đưa sang Campuchia trái phép.
Thì lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Quảng khai nhận tổ chức đưa 7 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia để thu lợi.
Qua test nhanh, tất cả 9 đối tượng trên đều âm tính với virus SARS-CoV-2. Quý vị và các bạn.